Sáng nay mùng 3 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ tư của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Tại phiên họp này thì các đại biểu sẽ xem xét và cho ý kiến về nhiều dự án luật.
Sẽ được trình ra Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ hai sắp diễn ra.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Để chuẩn bị hoàn tất các nội dung cho kỳ họp thứ hai, phiên họp thứ tư sẽ được chia làm hai đợt.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về nhiều dự án luật quan trọng.
Như dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100 2015 QH13.
Dự án luật quy hoạch, cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Ngay sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự số 100 2015 QH13.
Theo tờ trình của Chính phủ, phạm vi sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm.
2015 lần này liên quan đến 141 điều của bộ luật, gồm 18 điều thuộc phần những quy định chung.
Và 123 điều thuộc phần các tội phạm, trong đó có 43 điều sửa đổi về kỹ thuật.
Bảy điều sửa đổi về nội dung quy định trong điều luật và bãi bỏ một điều.
Thẩm tra dự án luật, Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho biết.
Việc sửa đổi phải đảm bảo đã khắc phục hết những sai sót.
Tránh tình trạng sau khi thi hành lại tiếp tục phát hiện có sai sót.
Bên cạnh đó, cũng cần phải nghiên cứu để sửa đổi các điều luật có quy định chưa rõ về nội dung.
Mâu thuẫn với luật chuyên ngành, sai hoặc không phù hợp về kỹ thuật lập pháp.
Gây khó khăn trong xử lý tội phạm, thiếu tính dự báo.
Để bảo đảm tính thống nhất của cả bộ luật cũng như với các đạo luật khác.